Hôm nay ngày 1 tháng 11, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 bước vào ngày làm việc thứ 10.
Trong phiên làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ nghe và thảo luận về hai nội dung quan trọng.
Đó là đề án dành cho đồng bào dân tộc thiểu số, xóa nợ thuế, kết dư quỹ bảo hiểm, tiền cấp quyền khai thác khoáng sản.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về đề án tổng thể phát triển.
Kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Tiếp đó, thành viên chính phủ phát biểu giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về ba nội dung: dự thảo nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Việc cho lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước.
Việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh, chữa bệnh, bảo hiểm y tế năm 2019.